Nhiều giải pháp cấp bách về chống ngập đã được triển khai, thế nhưng kết quả mang lại chưa cao.
Ngập nước vẫn xảy ra thường xuyên tại thành phố Hồ Chí Minh, đòi hỏi cần phải có những giải pháp quyết liệt hơn trong thời gian tới.
Đây là đánh giá của lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tại hội nghị về công tác chống ngập.
Báo cáo của Trung tâm điều hành chương trình chống ngập nước thành phố cho biết.
Từ đầu mùa mưa đến nay đã có 4 cơn mưa lớn gây ngập tại 32 tuyến đường. Riêng trận mưa ngày 19 tháng 5 có vũ lượng gần 120 mm, gây ngập sâu 10 tuyến đường. Tuy nhiên hiện nay thì chúng ta thấy là cái biến đổi khí hậu đã ảnh hưởng rất nặng đến thành phố Hồ Chí Minh. Trước đây mà thời điểm mà trước 2000 thì coi như những trận mưa mà có cái vũ lượng mà coi như trên 100 thì tương đối là thưa. Tuy
Nhiên gần đây nhất là chúng ta thấy rằng những trận mưa mà có vũ lượng trên 100 mm thì năm nào cũng xuất hiện và có năm xuất hiện là từ 2 đến 3 cơn mưa.
Có cái vũ lượng lớn hơn cái thiết kế, do đó làm cho cái hệ thống thoát nước của thành phố cũng bị ảnh hưởng.
Thực tế, việc đầu tư hệ thống thoát nước của thành phố hiện chưa kịp thời hoặc đã xuống cấp hư hỏng.
Quy hoạch vùng lõi cần có 6.000 km cống nhưng hiện chỉ đạt khoảng 3.000 km.
Đặc biệt là 62 vị trí kênh rạch, 84 tuyến cống và hàng trăm hầm ga, cửa xả bị lấn chiếm hoặc xả rác thải khiến tình trạng ngập càng phổ biến.
Vấn đề quản lý nhà nước của mình, vấn đề quản lý quy hoạch có nhiều yếu kém.
Ý thức xã hội, ý thức của từng người dân nó cộng đồng thành một cái nguyên nhân tổng thể cho vấn đề ngập của thành phố này.
Do vậy cái yếu tố đầu tiên mà chúng ta phải nhận định rằng đó, để giải quyết căn cơ lâu dài vấn đề chống ngập thành phố.
Nó phải là cái sự cộng đồng trách nhiệm, trước hết là của nhà nước và của cộng đồng xã hội.
Trong khi chờ những giải pháp chống ngập căn cơ hơn đi vào hoạt động như dự án giải quyết ngập do triều cường khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Có xét tới biến đổi khí hậu có quy mô 10.000 tỷ đồng.
Các dự án hồ điều tiết ngầm hay giải pháp phi công trình khác.
Để giải quyết ngập nước, Trung tâm điều hành chương trình chống ngập Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nạo vét hơn 300 km lòng cốt thoát nước.
Duy tu, nạo vét 10 tuyến kênh rạch cửa xã.